Tại tỉnh Cà Mau, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chủ trì tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai năm 2018 khu vực miền Nam.
Nam Bộ có khoảng 30 triệu dân, là khu vực giữ vai trò quan trọng cả về kinh tế và an ninh lương thực.
Nhưng đây lại là nơi còn chịu nhiều rủi ro và thách thức lớn từ thiên tai.
Chỉ tính riêng trong năm 2018, thiên tai tại khu vực phía Nam đã gây ra 123 trận rông lốc.
Vụ sạt lở bờ sông bờ biển, làm hàng chục người chết, mất tích và gần 20.000 nhà dân bị ảnh hưởng, hư hỏng.
Trước những thiệt hại đã xảy ra, chính phủ đã xuất hàng nghìn tỷ đồng từ nhiều nguồn khác nhau để giúp các địa phương khắc phục hậu quả, giúp dân ổn định cuộc sống.
Ngoài đánh giá lại những kết quả đã đạt được, hội nghị lần này cũng thẳng thắn chỉ rõ những tồn tại hạn chế trong công tác phòng chống thiên tai trong thời gian vừa qua.
Để qua đó rút ra những kinh nghiệm quý phục vụ công tác phòng chống thiên tai, cách thức ứng phó với thiên tai khu vực Nam Bộ ngày càng thiết thực và hiệu quả.